Ngày 28 tháng 10 tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Bounnhang Vorachith, khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam rất xúc động và chân thành cảm ơn đồng chí đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Lào.
Sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Ngày 30 tháng 10 năm 1949, 30 tháng 10 năm 2019, một sự kiện rất quan trọng, có ý nghĩa của hai nước, đặc biệt là của quân đội hai nước.
Đây là chuyến thăm rất đặc biệt, thể hiện quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình liên minh chiến đấu, tình đoàn kết đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước, quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Đây là dịp để hai bên cùng ôn lại truyền thống vẻ vang của quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào, sát cánh cùng nhau vì độc lập, tự do của mỗi nước.
Vì hạnh phúc của nhân dân mỗi nước.
Cũng là dịp thể hiện sự trân trọng, biết ơn quân tình nguyện chuyên gia Việt Nam đã hy sinh tuổi trẻ của mình, một sự hy sinh rất trong sáng, chiến đấu vì độc lập tự do của mỗi nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit bày tỏ vui mừng trước những thành tựu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Bunyang Volachit nhấn mạnh, mối quan hệ đặc biệt và tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Lào cao hơn núi, dài hơn sông và rộng hơn biển cả.
Không gì có thể so sánh được.
Hai bên đã trải qua nhiều thử thách, hy sinh nhiều xương máu của nhiều thế hệ, với tinh thần hạt gạo cắn đôi, cọng rau bẻ nửa.
Lào sẽ tiếp tục giáo dục các thế hệ về tình đoàn kết đặc biệt giữa hai nước, giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ giữa hai nước ngày càng phát triển.
Sau cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đã mở tiệc chiêu đãi Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit và đoàn đại biểu cấp cao Lào.